Ngay sau khi chương trình thời sự ngày 14 tháng 5 của truyền hình Nhân dân phản ánh về việc sau các trận mưa đầu mùa.
Nhiều tuyến đường của thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai bị ngập nước cục bộ nghiêm trọng do rác thải nghẹt tại các cống thoát nước.
Hôm nay, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Biên Hòa Phạm Anh Dũng đã ký văn bản nghiêm khắc phê bình 4 Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường.
Theo đó, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Biên Hòa Phạm Anh Dũng nghiêm khắc phê bình trách nhiệm Chủ tịch Ủy ban Nhân dân 4 phường Tân Hòa, Tân Biên, Hố Nai và Bình Đa.
Đồng thời yêu cầu Ủy ban nhân dân các phường khẩn trương khắc phục và giao các cơ quan liên quan kiểm tra việc thực hiện của các phường.
Trước đó, vào ngày 14 tháng 5, chương trình thời sự của truyền hình nhân dân đã có phản ánh về việc sau những cơn mưa lớn đầu mùa.
Rác thải sinh hoạt trôi theo dòng nước ra đường.
Những đoạn trũng đã bịt kín các tấm đan thu nước và miệng hố ga gây ngập nước nghiêm trọng nhiều đoạn đường.
Điều này khiến cho hàng trăm phương tiện ô tô và xe máy bị chết máy giữa dòng nước, giao thông ùn tắc nhiều giờ liền.